Tiếp tục phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu chất vấn Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về giải pháp để đẩy nhanh việc rà soát, giải quyết chế độ chính sách đối với người có công.
Đặc biệt là những hồ sơ còn tồn đọng, vướng mắc cũng như những thực trạng trong công tác quản lý nhà nước.
Về đào tạo nghề, vấn đề quản lý tại các trung tâm cai nghiện trong cả nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Thời gian qua tại một số tỉnh như Đồng Nai, Vũng Tàu xảy ra tình trạng học viên cai nghiện trốn trại.
Đại biểu Nguyễn Lâm Thành đề nghị được biết nguyên nhân.
Vừa qua xảy ra tình trạng học viên các trung tâm cai nghiện trốn trại tập thể gây dư luận xấu trong xã hội.
Xin Bộ trưởng cho biết nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân về pháp lý và những giải pháp đề ra để giải quyết vấn đề này.
Trả lời về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội thẳng thắn nêu lên.
Những nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân do bị cai nghiện bắt buộc nên dẫn đến tâm lý bất ổn định.
Chống đối của các học viên, tình trạng quá tải tại các trung tâm cai nghiện.
Hơn nữa, đội ngũ cán bộ tại các trung tâm cai nghiện rất mỏng nên dẫn đến quản lý chưa chặt chẽ. Lý do vì sao thời gian vừa qua mà cái số này vượt ra khỏi các cơ sở này? Thứ nhất, tôi báo cáo lại là cái việc thực hiện của chúng ta.
Thời gian vừa qua ở một số nơi không đúng tinh thần chỉ đạo của Quốc hội, không đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ. Đó là gì? Đó là hiện có hiện tượng là nhiều địa phương vì trong sạch địa bàn đã tìm cách đưa tất cả những em.
Cứ nghiện, cứ sử dụng ma túy là đưa vào cơ sở cai nghiện với mục tiêu là trong sạch địa bàn.
Đáng lẽ ra chúng ta phải phân biệt người sử dụng khác, người nghiện khác và người lạm dụng nó khác để phân biệt.
Nhận thấy chính sách dành cho người có công vẫn còn nhiều vướng mắc, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng nêu vấn đề.
Hiện nay chúng ta có 28.500 hồ sơ người có công được kê khai nhưng chưa được hưởng chế độ chính sách.
Vậy thì đồng chí đã có giải pháp như thế nào để xử lý vấn đề này?
Và trong năm 2017 có xử lý bằng cái quyết tâm của mình, có xử lý được một cách căn cơ những cái vấn đề đã được đặt ra không?
Lý do vì sao mà cái số này mà cho đến nay chưa được giải quyết thì nó tập trung mấy trên lý do chính thế này.
Lý do chính.
Là một bộ phận đủ điều kiện, song khi nộp hồ sơ lại không có đủ căn cứ để chứng minh theo quy định.
Tức là anh có thể là anh thương binh thật, nhưng lại không có căn cứ để chứng minh mình là thương binh.
Không có hồ sơ, thậm chí là có trường hợp bị thương binh thật nhưng là không còn người làm chứng nữa.
Một bộ phận không đủ điều kiện nhưng vẫn cứ nộp hồ sơ để đề nghị.
Chất vấn của các đại biểu với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội Đào Ngọc Dung trong sáng nay.
Đã mang lại sự hài lòng cho các đại biểu.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cũng cho biết, trong năm 2017, Bộ Lao động Thương binh Xã hội sẽ tiếp tục tập trung khắc phục những hạn chế.
Trong chính sách người có công để người có công được hưởng đúng chế độ của nhà nước.